Các tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Một tổ chức mang thai hộ vừa được công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Được biết, đây là vụ án tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng liên quan đến hoạt động này.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện trên nhóm Facebook mang thai hộ và tìm người mang thai hộ.
Hiến trứng tại Sài Gòn, Huế, Hà Nội.
Xuất hiện hàng loạt bài viết liên quan đến hoạt động mang thai hộ.
Các đối tượng đăng tải nhiều bài viết mời chào dịch vụ.
Nhưng không để lại thông tin liên lạc, chỉ liên hệ bằng hình thức nhắn tin riêng.
Tiến hành xác minh giải quyết nguồn tin.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã lần theo từng đầu mối.
Thu thập tài liệu, chứng cứ, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Qua đó, lực lượng công an xác định nhóm đối tượng gồm.
Trương Thị Thùy Trinh, sinh năm 1993, chú tỉnh Bình Thuận.
Và Trần Việt Thành, sinh năm 1996, chú tỉnh Bắc Cạn.
Cùng thuê một căn hộ ở trung cư Nera, phường An Đông, thành phố Huế để sinh sống.
Các đối tượng thường xuyên đăng quảng cáo tại các hội nhóm trên không gian mạng.
Để tiếp cận người có nhu cầu, liên hệ và đặt vấn đề với các gia đình hiếm muộn.
Mỗi ca mang thai hộ có giá khoảng 450 đến 600 triệu đồng.
Hiến trứng khoảng 25 triệu đồng.
Ghép thận với giá khoảng 900 đến 1 tỷ 450 triệu đồng.
Việc tuyển chọn người mang thai hộ và hiến trứng.
Thường kèm theo các yêu cầu về sức khỏe, ngoại hình, độ tuổi.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động với nhiều hình thức tinh vi.
Có phạm vi hoạt động toàn quốc.
Qua xác minh ban đầu thì các đối tượng là người của rất là nhiều tỉnh.
Như là thành phố Hồ Chí Minh, rồi Bình Thuận, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Thì sẽ thấy cái vụ việc là.
Đây là một cái vụ án lớn.
Tính chất vụ việc là phức tạp.
Và với quy mô toàn quốc.
Được sự quan tâm chỉ đạo của ban giám đốc.
Đơn vị chúng tôi đã xác lập chuyên án.
Và triển khai đồng bộ các biện pháp.
Phối hợp với là nhiều đơn vị trên địa bàn.
Cũng như là công an các đơn vị của các tỉnh.
Trên toàn quốc.
Để mà xác minh, làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thì Trương Thị Thùy Trinh là đối tượng cầm đầu.
Có uy tín về làm thủ tục.
Để đủ điều kiện mang thai hộ lớn nhất.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Quá trình theo dõi, thu thập tài liệu.
Cơ quan công an xác định.
Trinh cùng với Trần Việt Thành.
Đã tổ chức mang thai hộ cho nhiều cá nhân.
Trên địa bàn toàn quốc.
Riêng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
vào ngày hai mươi chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Trinh đã tổ chức cho một trường hợp mang thai hộ thành công.
Người mang thai hộ đã sinh được một bé trai.
Tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Với hợp đồng thỏa thuận tổng cộng là 200 triệu đồng.
Tại thời điểm phá án.
Lực lượng công an còn phát hiện.
Trinh thuê địa điểm phòng 908.
Khu trung cư Xuân Phú, phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Để nuôi hai đối tượng đang mang bầu.
Từ năm cuối năm 2019.
Em có lập Facebook ảo.
Lên trên vì thất nghiệp.
Nên lên mạng cũng có tìm hiểu.
Thì có quen chị trong Sài Gòn.
Thì có lập cái nick ảo để tìm người mang thai hộ.
Thì do không có quen biết với mối quan hệ.
Nên là em không có làm được.
Nên là chuyển các bạn đó qua cho.
Môi giới ở ngoài Hà Nội và Sài Gòn.
Mỗi lần chuyển như vậy thì em được 5 tới 10 triệu đồng.
Nếu thành công.
Còn nếu không thành công thì tiền hoa hồng sẽ không có.
Lần gần đây nhất là em có nhận.
Nuôi cho hai gia đình.
Với hai trường hợp.
Mỗi trường hợp thì 570 triệu.
Riêng cái tiền của gia đình.
Bồi dưỡng cho hai bạn đó.
mỗi bạn là từ hai trăm tám mươi ba trăm hai mươi
Thì số tiền còn lại là.
Trừ chi phí ăn ở đi lại.
Rồi chăm sóc sức khỏe.
Em còn được 40 đến 45 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trương Thị Thùy Trinh.
Trần Việt Thành.
Về tội mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo điều 187 Bộ luật hình sự.
Liên quan vụ án vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ.
Làm 5 người chết và 3 người bị thương.
Trên quốc lộ 20.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố.
Bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lê Dương.
Sinh năm 1991.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông đường bộ.
Kết quả việc điều tra xác định.
Ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Lê Dương đã ký lệnh vận chuyển.
Thể hiện việc điều động Hoàng Văn Tính.
Điều khiển xe ô tô biển số 50F.
Thực hiện hành trình.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Đà Lạt.
Trong khi Tính đã bị công an tỉnh.
Lâm Đồng tước giấy phép lái xe.
Từ ngày 5 tháng 8 năm 2023.
Khi đến đoạn đường nói trên.
Xe do Tính điều khiển đã gây tai nạn.
Hậu quả làm 5 người chết, 3 người bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Củng cố tài liệu, chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội của các tổ chức cá nhân.
Có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội ngày hôm nay cho biết.
Đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, tạm giam Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
MHG để điều tra hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ kêu gọi đầu tư dự án.
Sâm Ngọc Linh.
Cơ quan công an xác định.
Công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
Ở số 39 Nguyễn Quốc Trị.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Do bà Phạm Mỹ Hạnh, sinh năm 1980.
Ở B7 lô E9.
Đường Phạm Hùng, phường Trung Hòa.
Làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Theo điều tra, vào tháng 8 năm hai nghìn.
Mười bảy, công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
Được thành lập, bị can Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Của công ty. Theo đó, từ khi.
Thành lập công ty cho đến tháng 11 năm 2022.

Đã có hành vi đưa thông tin không đúng.
Sự thật về việc công ty có dự án.
Đầu tư trồng cây sâm Ngọc Linh.
Tại một số tỉnh trên cả nước.
Mang lại lợi nhuận cao. Bằng thủ đoạn nêu trên.
Hạnh đã huy động vốn của nhiều cá nhân.
Với tổng số tiền lên tới hơn 1.200.

Để các nhà đầu tư tin tưởng.
Hạnh đã sử dụng một phần tiền huy động được.
Để trả lãi cho họ. Số tiền còn lại.
Thì bị can chiếm đoạt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án.
Dân sự về tranh chấp hợp đồng.
Chuyển nhượng nhà đất và các giao dịch.
Dân sự khác, vụ án đã kéo.
Dài 8 năm với 3 bản án sơ thẩm.
Hai bản án phúc thẩm.
Sự việc bắt đầu.
Từ năm 2008.
Đến năm 2013.
Bà Đinh Bích Hợp và bà Phạm Thị Hương.
Cùng cư trú tại thành phố Hải Dương.
Đã nhiều lần vay tiền của nhau.
Theo phản ánh, bà Hợp vay của bà Hương.
Tỷ đồng. Bà Hương sau đó tính lãi.
Và đến ngày 25 tháng 1 năm 2013.
Bà Hương viết giấy chốt nợ.
Với bà Hợp số tiền cả gốc.
Và lãi là 33 tỷ 120.

Ngày 26 tháng 3 năm 2013.
Bà Hương cho bà Hợp vay tiếp.
Số tiền 2,13 tỷ đồng.
Và sau đó hai bên thống nhất.
Làm tròn tổng số nợ là 35 tỷ đồng.
Tiếp đó, bà Hương soạn thảo.
Giấy bán nhà đất với nội dung.
Bà Hợp bán nhà cho bà Hương.
Hai căn biệt thự cao cấp Đỉnh Long.
Thành phố Hải Dương với số tiền 30 tỷ đồng.
Ngoài ra, vợ chồng bà Hợp còn chuyển nhượng.
Căn trung cư trị giá 5 tỷ đồng.
Trong khu đô thị Nam Thăng Long, Hà Nội.
Cho bà Hương.
Nhìn lại toàn bộ việc chốt số nợ.
Và mua bán nhà.
Bà Hợp nhận thấy bà Hương đã cho vay.
Theo kiểu tín dụng đen.
Nên yêu cầu bà Hương tính lại lãi vay.
Tuy nhiên, bà Hương đã không chấp thuận yêu cầu này.
Và đã khởi kiện bà Hợp ra tòa.
Tại phiên tòa lần này.
Sau khi hội đồng xét xử nghe nguyên đơn là bà Phạm Thị Hương.
Và bị đơn là bà Đinh Bích Hợp trình bày.
Đối chất cùng với sự tham gia.
Của các luật sư hai bên.
Hội đồng xét xử nhận thấy.
Có một số tình tiết cần tiếp tục làm rõ.
Do vậy, hội đồng xét xử quyết định.
Ngừng phiên tòa này đến ngày 28 tháng 11.
Sẽ tiếp tục đưa ra xét xử.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra từ tháng 3.
Cho đến tháng 10 năm hai nghìn.
Hai mươi một tại địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Theo đó, từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú.
P 318 nhà E.
Tập thể ngân hàng, quan thổ.
1, phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện tại.
P15 02, tòa nhà Park 3, Times City.
phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền của ông Phạm Trần Quyết.
sinh năm 1971, chú tỉnh Hưng Yên.
Và ông Đỗ Khắc Tỷ.
Sinh năm 1960, chú thành phố Hà Nội.
Thông qua việc môi giới nhận tiền đặt cọc.
Và ký kết hợp đồng đặt cọc mua bán nhà.
Tại dự án The Diamond Point.
C14 Phúc Đồng, Long Biên, Hà Nội.
Sau đó chiếm đoạt. Để phục vụ công tác.
Điều tra, giải quyết triệt để vụ án.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Đề nghị các công dân.
Chủ động liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên trình báo.
Nếu bị Nguyễn Tiến Dũng lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền theo phương thức và thủ đoạn trên.
Địa chỉ liên hệ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên.
Số 45 đường Hải Thượng Lãn Ông.
Phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Hoặc liên hệ với điều tra viên.
Nguyễn Văn Thành.

là giám đốc công ty mua bán
Của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.

Sơn sinh năm 1966, là giám đốc công ty mua bán điện Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Việc khởi tố.
Đối với bị can Nguyễn Danh Sơn.
Nằm trong quá trình cơ quan an ninh.
Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Trước đó, ngày 4 tháng 11.
Liên quan đến vụ án này.
Cơ quan an ninh điều tra còn khởi tố.
Bắt tạm giam đối với năm bị can.
gồm trần quốc hùng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Phó trưởng phòng phòng cấp phép và quan hệ công chúng.
Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương.
Trịnh Văn Đoàn sinh năm 1982.
Chuyên viên phòng cấp phép và quan hệ công chúng.
nguyễn hữu khải sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trưởng phòng phòng kinh doanh mua điện.
Công ty mua bán điện thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đỗ Ngọc Tuyền sinh năm 1988.
Chuyên viên phòng kinh doanh mua điện.
Công ty mua bán điện.
Và Trương Hoàng Dũng sinh năm 1982.
Chuyên viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin.
Công ty mua bán điện.
Tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Lên tới hàng trăm kg.
Do Lê Hồ Vũ cùng với ba bị cáo.
Là người nước ngoài.
Cùng quốc tịch Hàn Quốc.
Lee Chang Wan, quốc tịch Trung Quốc.
Và 18 người khác.
Một người dưới 18 tuổi thực hiện.
Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử.
Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Tuyên phạt 18 bị cáo.
Mức án tử hình.
Hình.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát.
Đã đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt Lê Hồ Vũ tử hình.
Do hai tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Ngoài Lê Hồ Vũ, 17 bị cáo đồng phạm khác.
Trong đó có 3 bị cáo người nước ngoài.
Cũng bị viện kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
Về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát.
Còn đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt án tù chung thân.
Cho ba bị cáo là Nguyễn Quốc Toàn, Võ Đăng Khoa, Nguyễn Thanh Tùng.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng Lê Thành Nghĩa sinh năm 2002.
Khi phạm tội trong độ tuổi vị thành niên.
Nên được đề nghị từ 17 đến 18 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lê Vũ Tuấn Khang, 51 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai.
Cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang Khang đang tàng trữ hai gói ma túy.
Có tổng trọng lượng là 60 gram.
Tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Qua đấu tranh, Khang khai nhận.
Hai gói trên là ma túy đá.
Được đối tượng mua từ thành phố Hồ Chí Minh.
Mang về để sử dụng cho bản thân.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Được biết, đối tượng Lê Vũ Tuấn Khang.
Có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền gần 25 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Trúc Linh sinh năm 1992.
Trú tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố.
Và bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ, trong khoảng thời gian.
từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Linh giữ chức vụ trưởng bộ phận khách hàng cá nhân.
Tại một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết.
Với khách hàng và đồng nghiệp.
Linh đã đưa thông tin gian dối.
Là có làm thêm nghề cho vay đáo hạn.
Ngân hàng để vay tiền của những người.
Mà Linh quen biết.
Để tạo niềm tin, Linh yêu cầu bị hại.
Chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản của khách hàng.
Nhưng thực tế sau khi nhận được tiền.
Thì Linh yêu cầu những người nhận tiền dùm.
Chuyển trả lại cho Linh.
Và Linh rút tiền ra để sử dụng cá nhân.
Với thủ đoạn trên thì Linh đã lừa năm bị hại.
Với tổng số tiền là gần 25 tỷ đồng.
Đăng các bài viết đính kèm hình ảnh quảng cáo.
Bán tượng gỗ với giá thấp hơn nhiều.
So với giá trị thật của sản phẩm.
Thế rồi yêu cầu khách mua chuyển tiền cọc.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Đinh Ngọc Kiên.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Chú ở thôn Nham Tràng.
Xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm.
Phát hiện trên các hội nhóm bán đồ gỗ.
Của mạng xã hội Facebook.
Có tài khoản giá xưởng mỹ nghệ.
Thường xuyên đăng các bài viết đính kèm hình ảnh.
Quảng cáo bán tượng gỗ.
Với giá thấp hơn nhiều so với giá trị thật của sản phẩm.
Rồi yêu cầu khách mua chuyển tiền cọc.
Thế nhưng thực chất là nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Xác định phương thức, thủ đoạn hoạt động của đối tượng rất tinh vi.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an huyện Thanh Liêm.
Đã bắt giữ được đối tượng Đinh Ngọc Kiên.
Là thủ phạm của một vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Kiên khai.
Đã sử dụng mạng xã hội.
Để đăng bán các mặt hàng gỗ mỹ nghệ.
Và khi các con mồi.
Đặt mua hàng và chuyển khoản tiền thành công.
Kiên không giao hàng như đã thỏa thuận.
Mà thu hồi tin nhắn.
Đồng thời chặn Facebook để chiếm đoạt tài sản.
Và với thủ đoạn này.
Chỉ trong ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Kiên đã lừa đảo chiếm đoạt 2,8.
triệu đồng của một nạn nhân ở Hà Nội.
Đặt mua hai bức tượng gỗ.
Xác định tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng.
Là nguồn gốc phát sinh nhiều loại tội phạm khác nhau.
Công an tỉnh Đắk Nông đã triệt phá.
Nhiều vụ án liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
công an tỉnh đắk nông
An tỉnh Đắk Nông vừa bắt giữ Đào Văn Khắc.
Và Đào Văn Cương, công chú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Theo thông tin ban đầu.
Hai đối tượng đến tỉnh Đắk Nông.
Hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Từ tháng 6 năm 2000.
Hai đối tượng sử dụng mạng xã hội Facebook.
Để quảng cáo dịch vụ cho vay tiền.
Hình thức cho vay là trả góp theo ngày.
Số tiền cho vay giao động từ 5 triệu đồng.
Đến 100 triệu đồng cho một lần vay.
Khi vay tiền.
Người vay phải chịu chi phí làm thủ tục.
Là 250.000 đồng.
Đến 2,5 triệu đồng.
Và chịu lãi suất tương đương.

Với thủ đoạn đó.
Từ tháng 6 năm 2023 đến nay.
Đào Văn Khắc và Đào Văn Cương.
Đã cho 169 lượt người vay.
Với tổng số tiền vay là hơn 2 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
3 triệu đúng không? Hải này là họ tên là gì? Thời gian qua là vào được tháng 6 này.
Có chạy quảng cáo.
Cho những khách ở đây vay.
Ai có nhu cầu.
Số điện thoại.
Cháu lên nhà xem nhà đóng cửa thì.
Cháu cho vay tiền ạ.
Còn đây là nhóm của Bạch Thành Lâm.
Và Vũ Văn Hạnh.
Cùng chú tại huyện Đắk Long.
Theo kết quả điều tra.
Từ khoảng cuối năm 2022 đến khi bị bắt.
Bạch Thành Lâm và Vũ Văn Hạnh.
Đã cho một số người dân trên địa bàn huyện Đắk Rong vay tiền.
Với lãi suất từ 180% một năm.
Thu lợi bất chính khoảng 800 triệu đồng.
Khi người vay chậm trả tiền.
Các đối tượng có hành vi.
đã trả tiền
Đe dọa dùng vũ lực với người vay và gia đình.
Để cưỡng đoạt tài sản.
Tháng 10 em có cho một người vay tiền.
Và lấy tính lãi suất 5.000 trên 1 triệu.
Trên một ngày.
Sau khi đó là đòi tiền.
Thì người ta không trả.
Và em có dùng lời nói.
Đe dọa người ta.
Mục đích để lấy tiền.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Lực lượng công an Đắk Nông đã phát hiện.
Đấu tranh triệt phá 7 vụ.
mười một đối tượng cho vai lãi nặng
Trong giao dịch dân sự.
Thu lợi bất chính.

Phương thức của các đối tượng này thì.
Chủ yếu là cho vay với lãi suất.
Từ 180% đến
Trên một năm.
Thì nếu mà các đối tượng.
Cho người vay mà người vay không chịu trả tiền.
Thì có những cái hành vi.
Đe dọa sử dụng vũ lực.
Để nhằm cưỡng đoạt tài sản của người vay.
Thì qua đó thì cũng.
Tuyên truyền pháp luật.
Đến các người dân.
Nếu mà có nhu cầu muốn vay tiền.
Thì sẽ không.
Vay các đối tượng.
Tín dụng đen ngoài.
Và đề nghị người dân là liên hệ với các ngân hàng.
Các tổ chức tín dụng có uy tín.
Để vay tiền.
Để đảm bảo.
Theo quy định của pháp luật.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả.
Với tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Ở địa phương.
Bên cạnh sự vào cuộc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Đặc biệt mỗi người dân.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa.
Kịp thời tố giác các đối tượng phạm tội.
Và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Nhóm 8 người.
Liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang có ý định bỏ trốn sang Campuchia.
Qua cửa khẩu ở Long An.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thông tin ban đầu vào lúc 16 h ngày 8 tháng 11.
Lực lượng chức năng kiểm tra nhà nghỉ Thảo My.
Ở ấp 4 xã Mỹ Quý Tây.
Huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Kiểm tra ba phòng tại nhà nghỉ.
Thì công an phát hiện 8 người.
Cùng với hai gói ni lông là ma túy dạng ketamin.
Một khẩu súng, hai viên đạn đầu cao su.
Hai vỏ đạn đã qua sử dụng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Ngày 8 tháng 11 đã đến nhà một người.
Ở quận Gò Vấp, tp Hcm.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Thời điểm đó, đối tượng Phan Nguyễn Duy Thuận.
Đã dùng khẩu súng bắn hai viên lên trời.
Rồi tất cả bỏ trốn.
Sau đó các đối tượng đã thuê xe ô tô.
Đi cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Để xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Sau đó các đối tượng đã thuê nhà nghỉ Thảo My.
Để nghỉ ngơi.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Vừa bắt giữ đối tượng truy nã Cơ So Quân.
Trú tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 4.
Tại xã Yasrai.
Trong quá trình tổ chức tuần tra.
Của ban lâm nghiệp xã Yasai.
Thực hiện nhiệm vụ.
Đưa hai xe máy cày.
Là phương tiện vi phạm về trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã.
So Quân cùng một số đối tượng khác.
Đã có hành vi dùng vũ lực gây thương tích.
Cho anh Nguyễn Đình Thành.
Là thành viên của ban lâm nghiệp.
Đe dọa dùng vũ lực cản trở tổ tuần tra.
Không cho đưa phương tiện vi phạm.
Sau đó, công an huyện Krongpa.
Đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt bị can đối với So Quân.
Tuy nhiên, Quân đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Vào ngày 12 tháng 10 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krongpa.
Đã ra quyết định truy nã bị can.
Đối với So Quân.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.